Thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Lực lượng công an đã bắt giữ 22 đối tượng trong vụ tấn công vào trụ sở Ủy ban nhân dân xã tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào sáng sớm ngày 11 tháng 6 tại địa bàn huyện Chư Quynh.
Đã xảy ra vụ việc một nhóm người dùng súng tấn công trụ sở ubnd xã Ia Tiêu và Ia Cơ Tu.
Làm một số đồng chí công an xã, cán bộ xã và người dân tử vong và bị thương.
Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nêu trên.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày đã bắt giữ được 16 đối tượng và giải cứu hai con tin, công dân thứ ba tự giải thoát.
Ngay trong buổi chiều, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Truy thăng cấp bậc hàm đối với 4 cán bộ chiến sĩ công an xã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Bộ Công an đề nghị bà con huyện Chư Quynh và các địa bàn xung quanh cần bình tĩnh, không hoang mang.
Thực hiện theo yêu cầu của chính quyền cơ sở và các lực lượng chức năng.
Nếu ai có thông tin liên quan đến nhóm đối tượng trên, đề nghị cung cấp ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.